Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, các hành vi trực tiếp dẫn đến tai nạn, đặc biệt là xử lý vi phạm nồng độ cồn là nội dung quan trọng được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai ngay sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Và tại tỉnh Quảng Nam, khi các cơ sở phục vụ tại chỗ, quán nhậu được mở cửa trở lại, công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt ra quân lập lại trật tự an toàn giao thông, qua đó đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Sau 21 giờ đêm, người đàn ông này đang lưu thông trên đường thì bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hội An dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, nồng độ cồn trong máu trên 0,9 mg trên lít.
Mặc dù lực lượng chức năng đã giải thích nhiều lần về lỗi vi phạm, song người này vẫn có nhiều lời lẽ thiếu chuẩn mực với lực lượng làm nhiệm vụ.
Phải mất rất nhiều thời gian, trường hợp vi phạm mới được xử lý.